Sau 6 tháng kể từ khi phát hiện các sai phạm trong đóng tàu vỏ sắt theo Nghị định 67.
Nhiều con tàu bị hỏng vẫn chưa được khắc phục.
Dù trước đó trong hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã yêu cầu phải hoàn tất việc sửa chữa vào cuối tháng 8 năm 2015.
Tại nhà máy đóng tàu Tam Quan, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, một ngày tháng 10.
Con tàu thép trong tổng số 21 con tàu đóng theo Nghị định 67 bị hư hỏng.
Vẫn đang nằm trên đà để sửa chữa.
Trong đó 4 con tàu do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu đóng.
Con tàu do công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương đóng.
Theo bà con ngư dân thì việc sửa chữa không hiểu vì lý do gì mà liên tục bị kéo dài.
Điều này đồng nghĩa với các con tàu sẽ không thể vươn khơi và kéo theo hàng loạt chi phí phát sinh.
Mà không ai khác, ngư dân là người phải hứng chịu.

Bình Định là một trong những tỉnh có số lượng tàu cá đánh bắt xa bờ nhiều nhất cả nước.
Thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ, 55 con tàu với công suất lớn đã được đóng mới.
Tuy nhiên, gần một nửa trong số đó đã bị hư hỏng ngay trong chuyến biển đầu tiên.
Thực tế cho thấy.
Tiến độ sửa chữa các con tàu đang rất chậm.
Suốt 3 tháng qua, chỉ có 8 con tàu được sửa chữa hoàn tất, 12 con tàu còn lại vẫn còn nằm đà.
Rõ ràng so với yêu cầu mà chính phủ đưa ra thì tiến độ sửa chữa tàu vỏ thép bị hỏng đang rất chậm.
Cũng đã cố gắng là thúc đẩy cái việc mà sửa chữa.
Nhưng mà đến giờ này thì phải nói rằng là cái tiến độ nó chưa đúng theo cái đảm bảo theo cái Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng mà đối với Sở Nông nghiệp thì cũng đã.
Giám sát cũng như là đôn đốc các cơ sở đóng tàu làm sao đẩy mạnh, đẩy nhanh cái tiến độ thực hiện.
Theo cam kết của các công ty đóng tàu thì việc sửa chữa sẽ được hoàn tất vào cuối tháng 10 năm 2015.
Đây cũng là thời điểm mùa mưa bão nên việc ra khơi đánh bắt là rất khó.
Hơn nữa, trong số 5 con tàu thép do công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương đóng bị han rỉ.
Thì có 4 con tàu không đạt chuẩn do thành phần măng gan thấp.
Và phương án khắc phục được đưa ra đó là sẽ phun sơn lại con tàu.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng khi chất lượng thép không đảm bảo thì việc phun sơn lại không phải là giải pháp tối ưu.
Vì vậy, một câu hỏi lớn được đưa ra, đó là liệu bốn con tàu này khi hạ thủy vươn khơi có đảm bảo an toàn trong những chuyến biển tới?
Khi mà ngoài khơi kia, thiên tai và những rủi ro khác vẫn luôn rình rập sinh mệnh của bà con ngư dân.